Năm 2019, lần đầu tiên Hà Nội sẽ đăng cai tổ chức cuộc thi Olympic Toán học và Khoa học Quốc tế IMSO với chủ đề Tư duy, sáng tạo, kỹ năng vượt trội.
Đây là kỳ thi thường niên bằng tiếng Anh dành cho học sinh dưới 13 tuổi trên toàn thế giới, với mục tiêu giúp học sinh phát triển khả năng cao nhất về toán và khoa học.
Năm 2019, Hà Nội được trao quyền đăng cai tổ chức IMSO lần thứ 16.
Kỳ thi năm nay chia làm hai bảng với hơn 1.000 người tham dự, trong đó có 352 học sinh quốc tế và 367 học sinh Việt Nam.
Bảng A có 352 thí sinh dự thi đến từ các quốc gia và vùng lãnh thổ như là Mỹ, Bulgaria, Singapore, Campuchia, Trung Quốc, Hàn Quốc, Malaysia, Myanmar, Thái Lan, Đài Loan.
Đoàn Việt Nam có 3 đội thi toán và 3 đội thi khoa học, mỗi đội có 6 em.
Được sự cho phép của Ủy ban IMSO, kỳ thi năm nay sẽ có.
Thêm bảng B dành cho 367 học sinh, giáo viên thuộc 22 quận huyện trên địa bàn Hà Nội.
Với nội dung và thời gian thi giống như kỳ thi quốc tế, Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội muốn tạo điều kiện cho học sinh thủ đô cơ hội cọ sát, tiếp xúc với một đề thi quốc tế.